tuấn có nhắn tin hỏi cô đã về chưa nhưng không thấy cô anh trả lời nên em vô cùng hoàng sợ

quá trình làm việc tại hãng taxi đại diện công ty mai linh cho biết không có chiếc xe nào mang biển số ba mươi tám h mười một nghìn chín mươi một
mà chỉ có một chiếc xe mang biển số ba mươi tám a mười một nghìn chín mươi một do lái xe nguyễn văn tiến địa chỉ ở phường thạch linh tp hà tĩnh điều khiển
nắm trên tay lịch trình hoạt động của hãng taxi đại diện công ty mai linh cho biết không có chiếc xe nào mang biển số ba mươi tám h mười một nghìn chín mươi một
và chỉ có một chiếc xe mang biển số ba mươi tám a mười một nghìn chín mươi một do lái xe nguyễn văn tiến địa chỉ ở phường thạch linh điều khiển

và chỉ có một chiếc xe mang biển số ba mươi tám a mười một nghìn chín mươi một do lái xe nguyễn văn tiến địa chỉ ở phường thạch linh điều khiển